Hiện tại thì mực nước sông Đồng Nai đang lên nhanh theo triều cường, do đó để bảo đảm không gây ngập lụt cho hạ du.
Công ty Thủy điện Trị An đã điều chỉnh giảm lượng xả nước xuống hạ nguồn sông Đồng Nai bắt đầu từ lúc 13 giờ chiều nay ngày 26 tháng 9.
Công ty Thủy điện Trị An cho biết vào lúc 6 giờ ngày 26 tháng 9, mực nước trong hồ chứa đạt cao trình 61,2 m.
Tổng lượng nước xả xuống hạ du là 1.800 m ba một giây.
Để điều tiết giảm lượng nước xả xuống hạ du nhằm tránh tình trạng ngập lụt, từ 13 h chiều nay ngày 26 tháng 9.
Công ty Thủy điện Trị An điều chỉnh giảm lượng xả tràn từ 910 m ba một giây xuống 600 m ba một giây.
Đến 7 giờ ngày mai ngày 27 tháng 9 sẽ giảm lượng nước xả tràn xuống còn 300 m ba một giây.